Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường vừa có cuộc gặp với Tổng thống Nga Vladimir Putin tại Moscow.
Tại cuộc gặp, hai bên đã thảo luận nhiều vấn đề nhằm tăng cường hợp tác song phương.
Và đưa mối quan hệ giữa hai nước lên một tầm cao mới.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường cho biết nước này sẵn sàng tăng cường hợp tác với Nga.
Trên các lĩnh vực mà hai nước có thế mạnh, đặc biệt là các dự án hợp tác về năng lượng và nghiên cứu vũ trụ.
Bên cạnh đó, hai bên cũng cần đẩy mạnh hợp tác về tài chính, xây dựng cơ sở hạ tầng.
Và sự hợp tác giữa các doanh nghiệp vừa và nhỏ của hai nước.
Về phần mình, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết mối quan hệ gần gũi giữa hai nước.
Đã giúp cho các cơ chế hợp tác liên chính phủ được dễ dàng hơn.
Nga sẵn sàng hợp tác với Trung Quốc nhằm tăng cường đầu tư song phương.
Tăng cường việc xây dựng hệ thống đường cao tốc.